Chương trình xin kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất. Hãy chia sẻ trạng thái.
Ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn. Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Một tín hiệu lạc quan, sau nhiều tháng, số ca mắc COVID-19 trong ngày tại thành phố Hồ Chí Minh đã giảm xuống mức 3 con số.
Bên cạnh đó, số ca tử vong cũng tiếp tục giảm sâu.
Từ ngày 15 tháng 10, vận tải hành khách bằng xe taxi, xe buýt, xe vận chuyển hành khách bằng hợp đồng trên địa bàn tỉnh Bình Dương sẽ hoạt động trở lại.
Thành phố Đà Nẵng dự kiến từ ngày 16 tháng 10 sẽ cho nhà hàng, quán ăn, cà phê.
Được phục vụ khách tại chỗ nhưng không quá 50% công suất.
Theo Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, trung bình mỗi năm thành phố xây 3.000 căn nhà xã hội, đáp ứng nhà ở cho khoảng 12.000 hộ gia đình.
Thành phố dự kiến đến năm 2025 sẽ xây 1 triệu căn nhà giá rẻ, hiện thực hóa mục tiêu tổ chức lại đời sống của người lao động.
Phòng Y tế thành phố Đà Lạt vừa ra văn bản thực hiện cách ly tập trung với trường hợp người từ ngoài tỉnh tới Đà Lạt.
Dù đã tiêm 2 mũi vaccine. Nội dung này trái với chỉ đạo của Chính phủ tại Nghị quyết 128 và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng điều chỉnh một số biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Người trở về Hải Phòng từ tỉnh thành khu vực có nguy cơ rất cao đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19.
Vẫn sẽ phải cách ly tập trung 7 ngày và lấy mẫu xét nghiệm hai.

Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai cho biết vừa ghi nhận thêm 7 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 2 ca bệnh là cán bộ tại chốt kiểm soát dịch km 237 cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Sở Y tế tỉnh Phú Thọ cho biết, trên địa bàn huyện Lâm Thao vừa ghi nhận 2 trường hợp mắc Covid-19 mới.
Chưa rõ nguồn lây, nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng rất cao.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Một tín hiệu lạc quan.
Sau nhiều tháng, số ca mắc COVID-19 trong ngày tại thành phố Hồ Chí Minh đã giảm xuống mức 3 con số.
Bên cạnh đó, số ca tử vong cũng tiếp tục giảm sâu.
Trong 24 giờ qua, hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 909 trường hợp nhiễm mới trên địa bàn tp Hcm.
Trong đợt dịch thứ tư, thành phố Hồ Chí Minh có tổng cộng 411.327 trường hợp nhiễm COVID-19 được Bộ Y tế công bố.
Và đây cũng là thời điểm số ca mắc còn 3 con số sau gần 3 tháng đều trên 1.000 ca mỗi ngày.
đợt bùng phát dịch covid mười chín
Lần thứ tư tại tp hcm bắt đầu từ ngày 27 tháng 4.
Số ca bệnh sau đó liên tiếp tăng nhanh và vượt lên ngưỡng hàng nghìn ca mỗi ngày từ tuần thứ hai của tháng 7 năm 2021.
Theo số liệu ghi nhận của Cổng thông tin COVID-19 tp hcm.
Đỉnh của dịch đã rơi vào khoảng tuần đầu tháng 9 với số ca bệnh ngày cao điểm lên tới 8.510 ca.
Số ca mắc mới mỗi ngày liên tục ở mức 4.000 trường hợp, kéo dài đến cuối tháng 9 mới bắt đầu giảm.
Đầu tháng 10 năm 2021, số ca mắc mới mỗi ngày giảm xuống dưới 2.000.
Đến ngày 14 tháng 10, số ca bệnh còn 909 trường hợp.
Bên cạnh đó, số ca tử vong cũng đón nhận những tín hiệu lạc quan.
Sau nhiều tháng liên tiếp duy trì ở mức cao, 2 tuần qua, số ca tử vong giảm.
Đặc biệt hôm 14 tháng 10, số ca tử vong chỉ còn 61 trường hợp.
Ngoài ra, nhóm bệnh nặng phải thở máy, thở oxy tại các bệnh viện đã giảm sâu còn khoảng 3.000 trường hợp.
Dự báo trong những ngày tới, bệnh nhân tử vong vì COVID-19 sẽ tiếp tục giảm.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến khả quan, ngày 14 tháng
10, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về bổ sung việc tổ chức cho người lao động sử dụng xe ô tô cá nhân di chuyển giữa hai địa phương.
Điều kiện di chuyển được áp dụng cho những người đã tiêm vaccine sau 14 ngày, đã khỏi COVID-19 dưới 6 tháng.
Hoặc có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong thời hạn 7 ngày kể từ ngày lấy mẫu.
Từ ngày 15 tháng 10, vận tải hành khách bằng xe taxi, xe buýt, xe vận chuyển hành khách bằng hợp đồng trên địa bàn tỉnh Bình Dương sẽ hoạt động trở lại.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Dương vừa ban hành văn bản hướng dẫn tạm thời về hoạt động vận tải hành khách đường bộ, đường thủy nội địa trên địa bàn tỉnh trong thời gian địa phương nới lỏng biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, từ ngày 15 tháng 10, vận tải hành khách bằng xe taxi, xe buýt, xe vận chuyển hành khách bằng xe hợp đồng hoạt động trở lại nhưng mỗi đơn vị kinh doanh vận tải chỉ được đăng ký số lượng phương tiện hoạt động tối đa không vượt quá 20% đối với taxi, xe buýt và 30% đối với xe vận chuyển hành khách, số xe quản lý.
Mức đánh giá nguy cơ và cấp độ áp dụng gồm cấp 1 nguy cơ thấp, bình thường mới, tương ứng với màu xanh, cấp 2 nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng, cấp 3 nguy cơ cao tương ứng với màu cam, cấp 4 nguy cơ rất cao tương ứng với màu đỏ.
Tại các địa phương hoặc vùng màu đỏ vẫn tiếp tục dừng hoạt động vận chuyển hành khách bằng phương tiện giao thông công cộng, trừ taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ có vách ngăn với khách, thanh toán điện tử.
Trường hợp phương tiện vận tải hành khách có hành trình bắt buộc phải đi qua thì không được dừng đỗ.
Đối với hành khách tham gia giao thông đi từ địa phương, khu vực vùng màu cam, vùng màu đỏ phải tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc PC COVID.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp, liều cuối cùng được tiêm ít nhất 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương.
Có giấy ra viện hoặc giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19, có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên xe ô tô.
Tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế, không tham gia chuyến đi khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng.
Đối với hành khách đi từ địa phương khu vực màu xanh đến khu vực màu vàng, màu cam, màu đỏ phải tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Không tham gia chuyến đi khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng, có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên ô tô.
Dự kiến từ ngày 20 tháng 10, taxi, xe buýt, xe vận chuyển hành khách bằng xe hợp đồng sẽ hoạt động liên tỉnh.
Và mỗi đơn vị kinh doanh vận tải đăng ký số lượng phương tiện hoạt động tối đa không vượt quá 20% số xe quản lý.
Thành phố Đà Nẵng dự kiến từ ngày 16 tháng 10 sẽ cho nhà hàng, quán ăn, cà phê được phục vụ khách tại chỗ nhưng không quá 50% công suất.
Đà Nẵng cũng mở lại phòng gym, yoga, pizza, hoạt động thể thao trong nhà, bảo tàng, triển lãm, rạp chiếu phim, địa điểm biểu diễn văn hóa nghệ thuật.
Vui chơi giải trí, người tham gia phải tuân thủ 5K và các biện pháp phòng chống dịch.
Điều kiện kèm theo là tất cả các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp phải có thiết bị kiểm soát mã QR để quản lý thông tin người tham gia.
Có phương án thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả covid mười chín.
Thành phố cũng cho đón khách du lịch nội địa, giai đoạn đầu là người Đà Nẵng, có chương trình giảm giá dịch vụ và khách công vụ.
Sau đó sẽ triển khai mô hình bong bóng du lịch, trao đổi nguồn khách với một số tỉnh thành đã kiểm soát được dịch.
Tiến tới đón khách du lịch quốc tế theo hướng dẫn của Trung ương.
Về giáo dục, Đà Nẵng cho học sinh cấp trung học cơ sở ở xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang.
Địa phương không có ca dương tính trong đợt dịch này, được đến trường học tập trung trở lại từ ngày 18 tháng 10.
Học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn đi học từ ngày 25 tháng 10.
Với các cấp học khác, thành phố dự kiến cơ bản đi học lại từ ngày 1 tháng 11.
Các hoạt động tiếp tục tạm dừng bao gồm cơ sở kinh doanh, dịch vụ làm đẹp, trừ cơ sở cắt tóc gội đầu.
Karaoke, massage, quán bar, vũ trường, casino, điểm cung cấp dịch vụ internet công cộng, trò chơi điện tử.
Theo Sở Xây dựng Tp Hcm, trung bình mỗi năm, thành phố xây 3.000 căn nhà xã hội.
đáp ứng nhà ở cho khoảng 12.000 hộ gia đình.
Thành phố dự kiến đến năm 2025 sẽ xây 1 triệu căn nhà giá.
Rẻ, hiện thực hóa mục tiêu tổ chức lại đời sống của người lao động.
Sở Xây dựng cho hay việc phát triển 1 triệu căn nhà ở giá rẻ cho người thu nhập thấp.
Sẽ được cụ thể hóa trong kế hoạch phát triển nhà ở ở thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2025.
Do Sở Xây dựng trình lãnh đạo thành phố dự kiến sẽ được lãnh đạo thành phố họp và sớm xem xét thông qua.
Trước đó, tại hội nghị công bố nhiệm vụ điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030.
Và tầm nhìn đến năm 2060, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Lê.
Hòa Bình đã kêu gọi các nhà đầu tư tham gia xây dựng nhà ở cho công nhân thuê và thuê mua.
Theo ông Bình, đại dịch COVID-19 vừa qua đã bộc lộ nhiều vấn đề trong quản lý đô thị của thành phố.
Trong đó, chuyện lo nhà ở cho người lao động, ví dụ như quận 7 có 100.000 nhà trọ cho công nhân thuê.
Phòng trọ chỉ rộng 20 đến 30 m2 nhưng đến 5-6 người ở.
Công nhân thuê nhà ở rải rác trong các khu trọ tự phát, không tập trung.
Dịch bệnh dễ lây nhiễm chéo từ khu dân cư ra công nhân và ngược lại.
Khi các doanh nghiệp muốn thực hiện mô.
Hình một công đường hai điểm đến để sản xuất trong dịch đã không làm được.
Để có quỹ đất làm nhà ở xã hội, theo ông Ngô Quang Phúc.
Thành phố cần rà soát và thu hồi quỹ đất 20% làm nhà ở xã hội từ các dự án thương mại.
Quỹ đất công từ nhà xưởng của những đơn vị phải di chuyển ra khỏi nội thành.
Đặc biệt, thành phố cần quy hoạch quỹ đất cho phát triển nhà ở xã hội.
Nhất là những khu vực gần các khu công nghiệp, khu chế xuất và những quận đang phát triển.
Có nhiều công nhân và lao động nhập cư.
Trong thực tế, doanh nghiệp đôi khi phải làm việc thay việc của cơ quan nhà nước.
Như điều chỉnh cục bộ quy hoạch 1/2000 cho khu vực dự án.
Do đó, theo ông Nghĩa, Thành phố Hồ Chí Minh cần có chính sách rõ ràng.
Trong khuyến khích xây dựng nhà ở xã hội, có chỉ thị với những nội dung khuyến khích cụ thể.
Phòng Y tế thành phố Đà Lạt vừa ra văn bản thực hiện cách ly tập trung.
Với trường hợp người từ ngoài tỉnh tới Đà Lạt.
Dù đã tiêm hai mũi vaccine. Nội dung này trái với chỉ đạo của chính phủ.
Tại Nghị quyết 128 và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nhiều người dân từ các tỉnh lân cận đến Đà Lạt và các huyện thuộc tỉnh Lâm Đồng.
Vẫn còn được các trạm chống dịch ở vùng giáp danh giữa các tỉnh hướng dẫn.
Quay lại nơi xuất phát hoặc cách ly tập trung dù đã tiêm vaccine hai mũi.
Phòng Y tế thành phố Đà Lạt ra văn bản hướng dẫn cách ly y tế với người ngoài tỉnh.
Theo đó, cách ly tập trung 7 ngày đối với người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Mũi thứ hai đã đủ 14 ngày.
Đối với trường hợp tiêm một mũi hoặc mũi thứ hai chưa đủ 14 ngày thì cách ly tập trung 14 ngày.
các nội dung này không đúng theo chỉ đạo của chính phủ tại nghị quyết một trăm hai mươi bốn
Ban hành ngày 11 tháng 10 về thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Tại nghị quyết, Chính phủ yêu cầu các tỉnh tạm dừng áp dụng các chỉ thị 15, 16 và 19.
Người đã tiêm đủ vaccine theo quy định không những không phải cách ly tập trung.
Mà còn được miễn việc xét nghiệm bắt buộc.
Hướng dẫn thực hiện của Bộ Y tế ban hành ngày 12 tháng 10 nêu rõ.
Không chỉ định xét nghiệm đối với những người dân thực hiện đi lại.
Trừ các trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng, phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định kiểm tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 3.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh.
Chỉ phải thực hiện xét nghiệm trong các tình huống sau.
Khi có yêu cầu điều tra dịch tễ, người thuộc diện cách ly y tế hoặc theo dõi y tế.
Đến từ các địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng, phong tỏa.
Văn bản do Phòng Y tế, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt ban hành trong tình trạng căn cứ.
Vào các chỉ đạo cũ được ban hành vào ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 10.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có cuộc họp triển khai nghị quyết 128.
Dự kiến sẽ sớm có văn bản hướng dẫn thực hiện tại địa phương.
Mới đây, UBND tp Hải Phòng điều chỉnh một số biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Người trở về Hải Phòng từ tỉnh, thành, khu vực có nguy cơ rất cao đã tiêm đủ liều vaccine.
Phòng COVID-19 vẫn sẽ phải cách ly tập trung 7 ngày và lấy mẫu xét nghiệm 2 lần.
Đáng chú ý, thành phố Hải Phòng điều chỉnh cách ly y tế đối với người ở các tỉnh, thành khu vực.
Có nguy cơ rất cao, tương ứng màu đỏ cam theo bảng phân vùng của Cổng Thông tin Bộ Y tế.
Cụ thể, người mới được công bố khỏi bệnh COVID-19 chưa qua 6 tháng khi về Hải Phòng.
Áp dụng cách ly 7 ngày tại nhà, phải xét nghiệm vào ngày cuối cùng.
Nếu kết quả âm tính thì kết thúc cách ly. Người đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
PC COVID hoặc chứng nhận tiêm đủ liều vaccine đã qua 14 ngày, cách ly y tế tập trung 7 ngày.
Và phải xét nghiệm hai lần, tiếp tục cách ly tại nhà 7 ngày và làm xét nghiệm vào ngày cuối cùng.
Sau đó tiếp tục thực hiện theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine hoặc đã tiêm đủ liều nhưng mũi tiêm cuối cùng chưa đủ 14 ngày.
Phải cách ly tập trung 14 ngày và làm xét nghiệm ba.

Trường hợp người già yếu, bệnh lý nặng, trẻ nhỏ cần có người chăm sóc, áp dụng cách ly tại nhà 14 ngày.
Và phải lấy mẫu xét nghiệm 3 lần.
Đối với người về từ vùng xanh tự theo dõi sức khỏe 7 ngày và lấy xét nghiệm một lần.
Người tiêm đủ liều vaccine hoặc đã tiêm đủ liều nhưng mũi tiêm cuối cùng chưa đủ 14 ngày.
Phải cách ly tại nhà 7 ngày và lấy mẫu xét nghiệm 2 lần, sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày.
Trường hợp mới được công bố khỏi bệnh COVID-19 chưa quá 6 tháng khi về Hải Phòng.
Áp dụng cách ly tại nhà 7 ngày và lấy mẫu xét nghiệm một lần.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính thì kết thúc cách ly.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai cho biết vừa ghi nhận thêm 7 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 2 ca bệnh là cán bộ tại chốt kiểm soát dịch km 237, cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Hai cán bộ tại chốt kiểm soát dịch mắc covid mười chín đều là nữ và được tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Theo nhận định, nguồn lây bệnh có thể từ nhóm công dân.
Từ Bình Dương trở về ngày 7 tháng 10.
Các cơ quan chức năng đang tiếp tục truy vết để xác định nguồn lây.
Và dự đoán có thể xuất hiện những ca bệnh mới từ nhóm người tiếp xúc với hai ca bệnh này trong những ngày tiếp theo.
Ngoài ra, 5 ca bệnh còn lại là các trường hợp về từ tỉnh Bình Dương đã được cách ly tập trung.
Không có sự xâm nhập vào địa bàn tỉnh Lào Cai.
Có thể tiếp tục xuất hiện những ca bệnh mới từ nhóm người đi Bình Dương trở về Lào Cai trong những ngày tiếp theo.
Năm bệnh nhân này xuất phát từ Bình Dương theo hai đoàn gần 100 người.
Khi về đến địa bàn tỉnh Lào Cai thì được phát hiện bệnh.
Hiện các bệnh nhân trên đã được chuyển về Bệnh viện Giã chiến số 1 Lào Cai để cách ly, điều trị.
Các lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đang tăng cường giám sát chặt chẽ các trường hợp đi cùng đoàn.
Với bệnh nhân tại địa điểm cách ly tập trung, bảo đảm tránh nguy cơ lây nhiễm chéo trong khu cách ly.
Thông báo cho các địa phương liên quan có người đi cùng đoàn thông tin về các ca bệnh.
Về từ Bình Dương có biện pháp giám sát, cách ly, không để dịch lây lan.
Toàn bộ số cán bộ, tình nguyện viên làm việc tại chốt kiểm soát dịch km 237 đã được chuyển về khu cách ly tập trung.
Theo quy định, truy vết các trường hợp tiếp xúc gần, xử lý, khử khuẩn môi trường tại chốt kiểm soát dịch km 230.
Phòng cách ly, phương tiện vận chuyển các bệnh nhân.
Sở Y tế tỉnh Phú Thọ cho biết, trên địa bàn huyện Lâm Thao vừa ghi nhận hai trường hợp mắc COVID-19 mới.
Chưa rõ nguồn lây, nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng rất cao.
Trường hợp thứ nhất là nữ sinh năm 1991, trú tại khu 1 thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Chủ cửa hiệu Nga Spa, cắt tóc gội đầu. Bệnh nhân này hiện đang mang thai 35 tuần 4 ngày và chưa tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trường hợp thứ hai là nam, sinh năm 1984, chồng của bệnh nhân thứ nhất, địa chỉ số nhà 110 Lê Quý Đôn.
Phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, anh P chưa tiêm vaccine phòng covid.
Trước ngày 12 tháng 10, con của cặp vợ chồng bệnh nhân này có vào điều trị.
Tại Trung tâm Y tế huyện Lâm Thao từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 8 tháng 10, ngày 12 tháng 10 vào khoảng 3 giờ.
Cháu bé có sốt, ho, đau bụng, đi ngoài, gia đình đưa cháu đi khám tại trung tâm y tế huyện Lâm Thao.
và được cho vào khoa nhi điều trị và được chuẩn đoán đau bụng chưa rõ nguyên nhân.
Nghi ngờ rối loạn tiêu hóa, chỉ định nhập viện theo dõi điều trị.
Ngày 14 tháng 10, người vợ thấy mệt mỏi, đau đầu, sốt nhẹ và hơi đau bụng nên đã khám thai.
Tại phòng khám yêu cầu của Trung tâm Y tế huyện Lâm Thao, sau đó được chuyển vào khoa và chỉ định nhập viện.
Khoảng 15 giờ được thực hiện xét nghiệm test nhanh SARS-CoV-2 cho kết quả nghi ngờ dương tính với SARS-CoV-2.
bài tiết toàn cảnh covid mười chín chiều mười năm tháng mười xin được kết thúc tại đây
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất nha các bạn.